Mặc dù đã được chấp thuận chủ trương đầu tư giao đất từ nhiều năm trước đây.
Nhưng hiện trên địa bàn Nghệ An có đến cả trăm dự án đang trong tình trạng bỏ hoang.
Hoặc nếu có triển khai thì cũng rất chậm về tiến độ.
Thực trạng này không chỉ làm cản trở sự phát triển của địa phương.
Vi phạm quy định của pháp luật về sử dụng đất đai.
Mà còn khiến môi trường đầu tư của tỉnh bị ảnh hưởng lớn khi các nhà đầu tư thực chất muốn vào.
Nhưng quỹ đất sinh lợi đang bị chiếm dụng.
Bám trục đường Bình Minh, trục giao thông chính của thị xã Cửa Lò.
Dự án khu khách sạn nhà nghỉ của công ty cổ phần du lịch Hà Nội.
Là một điển hình cho các dự án ôm đất tại thị xã này.
Được chấp thuận đầu tư từ năm 2006 với diện tích đất được cấp trên 27.000 m hai.
Nhưng ngoài công trình cổng vào hoành tráng.
Thì dự án này chưa có bất kỳ dấu hiệu nào cho thấy.
Chủ đầu tư sẽ xây dựng khách sạn, nhà hàng trên khu đất trong nay mai. Thì thấy là coi như họ thấy có một bà món là coi như là chuyên môn là đến là coi như nơi đó mà cuối cùng thấy xây dựng mà cứ thấy là nói xây mà cuối cùng thấy cứ nói xây mà không.
Hướng tới mục tiêu xây dựng đô thị du lịch trên thành phố loại hai.
Trong giai đoạn 2018-2020, thị xã Cửa Lò khá lo lắng trước những dự án chậm tiến độ.
Mới đây, thị xã đã có văn bản đề nghị tỉnh xem xét.
Ra quyết định thu hồi hơn 10 dự án nếu chủ đầu tư không thực hiện thời hạn đầu tư nghiêm túc.
Bây giờ rất nhiều nhà đầu tư, nhiều doanh nghiệp muốn đầu tư thực chất.
Nhưng mà về cái quỹ đất của thị xã Cửa Lò mà để.
Có lợi thế về du lịch thương mại như những dự án mà đã được cấp đất không triển khai.
Thì hiện nay thì quỹ đất Cửa Lò không có.
Do đó Cửa Lò rất muốn là để lập thủ tục thu hồi theo quy định.
Để thị xã Cửa Lò thu hút các nhà đầu tư các dự án mà có triển khai thực chất.
Theo giả soát mới đây của thành phố Vinh, tại những khu vực có giá trị sinh lợi cao.
Đường quy hoạch có lộ giới từ 30 m trở lên và các dự án có quy mô lớn.
Thì hiện có 34 dự án đang chậm tiến độ và chưa triển khai đầu tư xây dựng.
Trong đó địa bàn xã Nghi Phú mới sáp nhập vào thành phố.
Và là nơi được coi là đang có quỹ đất dồi dào để thu hút đầu tư lại khá phổ biến tình trạng này. Bây giờ trên địa bàn thành phố có những dự án là ôm hàng trăm hecta đất và có những dự án là chúng ta cũng đang rất cần, rất gấp để mà tổ chức thực hiện, ví dụ như.
Cái nghĩa trang sinh thái, rồi sắp tới đây cái lò hỏa thiêu kia nữa. Nhưng mà những cái dự án này thì nói chung là bây giờ chủ đầu tư không tiến hành, nhưng mà cũng không giao lại cho tỉnh, cho thành phố để thực hiện.
Hoặc là những cái dự án mà liên quan đến cái quy hoạch mới theo quyết định 52 của Chính phủ.
Ở xung quanh cái khu vùng đất Hưng Hòa, Hưng Lộc, Hưng Dũng hoặc là cái đường 160 m sắp tới Vinh Cửa Lò.
Cái này là cũng phải soát lại và có cái là xử lý cụ thể.
Không khó để nhận ra những khu đất bỏ hoang, cây cối mọc um tùm dọc các tuyến phố chính của thành phố Vinh.
Nhưng hầu hết những khu đất đó đều đã có tên có chủ.
Nhiều khu đất sau khi được cho thuê còn sử dụng sai mục đích nhưng vẫn tồn tại nhiều năm nay.
Lỏng lẻo trong đánh giá năng lực tài chính cũng như không chú trọng việc xác nhận cam kết cho vay của các ngân hàng.
Tổ chức tín dụng đối với nhà đầu tư trước đây đã khiến nhiều dự án chỉ được đầu tư dang dở.
Từ đây, cùng với việc không hoàn thành được dự án, phần lớn các chủ đầu tư này còn không hoàn thành được nghĩa vụ tài chính.
Nợ tiền sử dụng đất, tiền thuê đất khiến ngân sách các địa phương thất thu.
Trong khi đó đất đai lại không được sử dụng hiệu quả. Để các dự án mà được gia hạn để tiếp tục không triển khai thực hiện thì năm nay chúng ta đã có nhiều cái giải pháp mạnh hơn. Ví dụ như nhà đầu tư phải thực hiện ký quỹ theo quy định của tỉnh. Vừa qua.
Thì Ủy ban nhân tỉnh đã ban hành quy định quy kỵ cho nhà đầu tư, thì bắt buộc đây là điều kiện bắt buộc mà khi tiến hành gia hạn cho các dự án cho các nhà đầu tư. Sẽ có 22 dự án chậm tiến độ hoặc không triển khai.
Với tổng diện tích xấp xỉ gần 700 hectare bị thu hồi trong năm 2015.
Những con số này thể hiện quyết tâm của tỉnh Nghệ An qua việc kiểm tra 99 dự án có vấn đề về tiến độ trong năm 2015.
Việc làm mạnh tay của tỉnh cũng phần nào để thiết lập lại trật tự đầu tiên trên địa bàn.
Đồng thời là cơ hội mới cho các nhà đầu tư thực chất có năng lực vì lợi ích chung của doanh nghiệp và địa phương.